Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán. Hương Trần Kiều Dung là Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán BOS.
Nguyễn Quỳnh Anh là tổng giám đốc công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Ngày 8 tháng 4 năm 2022, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định.
Lệnh tố tụng đối với Hương Trần Kiều Dung và Nguyễn Quỳnh Anh theo quy định của pháp luật.
Trước đó, ngày 29 tháng 3 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự và ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết và hai đồng phạm khác.
Là Trịnh Thị Mai Huế và Trịnh Thị Thúy Nga về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các đối tượng có liên quan.
Vi phạm quy định về bồi thường tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái khởi tố bắt tạm giam.
Các bị can bao gồm Trần Thị Thanh Lịch, Nguyễn Minh Ngọc, nguyên cán bộ hợp đồng.
Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Yên Bái, Đinh Quang Vinh, công chức địa chính.
Ủy ban nhân dân xã Tân Thịnh, thành phố Yên Bái. Căn cứ kết quả điều tra vụ án đã xác định.
Đinh Quang Vinh và Nguyễn Minh Ngọc lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Được giao câu kết với Trần Thị Thanh Lịch lập khống hồ sơ tài liệu liên quan đến tài sản trên đất bị thu hồi.
Nhằm chiếm đoạt tiền bồi thường của nhà nước hơn 500 triệu đồng.
Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam phối hợp với các lực lượng chức năng.
Kịp thời khống chế đối tượng Nguyễn Văn Võ, chú xã Liên Sơn, huyện Kim Bảng.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày bảy tháng 4, Nguyễn Văn Võ mang hung khí đến trụ sở.
Ủy ban nhân dân xã Liên Sơn, huyện Kim Bảng gây thương tích.
Với một cán bộ rồi bỏ trốn về nhà.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã triệu tập.
Nhưng đối tượng Võ không chấp hành, dùng hung khí đe dọa và chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Trước hành vi nguy hiểm của đối tượng, lực lượng công an đã tiến hành thuyết phục, khống chế bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Văn Võ có bệnh án điều trị tâm thần từ năm hai nghìn mười.
Hiện cơ quan công an đã phối hợp với gia đình đưa đối tượng Võ đi điều trị.
Và tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Một vụ cháy vừa xảy ra trong kho chứa rơm tại xã Phú Quế, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Hậu quả không gây thiệt hại về người, nhưng ngọn lửa đã làm thiêu rụi hàng trăm cuộn rơm trong kho.
Vào khoảng 15 h 50 phút ngày 8 tháng 4, người dân phát hiện khói cùng lửa bốc ra.
Từ kho chứa rơm của hộ anh Nguyễn Anh Toàn, chú xã Phú Quế, huyện Long Hồ.
Ngay sau đó, người dân xung quanh đã gọi đến lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp nhờ hỗ trợ.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã điều động xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, tiến hành triển khai đội hình dập tắt đám cháy.
Nguyên nhân ban đầu được cơ quan chức năng nhận định là do bất cẩn trong lúc hàn điện nhà kho chứa rơm.
Đã làm phát sinh nguồn nhiệt dẫn đến tiếp xúc trực tiếp phát ra cháy.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Khắc Mạnh, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú.
Tại 113 Lán Bè, phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Nghĩa Binh, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Nhông Nương Tụ, xã Phú Sơn, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau mép phải.
Và đối tượng Đỗ Xuân Thắng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Thái Bình, xã Mai Lâm, huyện.
Thành phố Hà Nội, bị công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.